Thời gian gần đây, Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận nhiều trường hợp bệnh nhân đến khám và điều trị bệnh tăng.
Cholesterol hay còn gọi là tăng mỡ máu, gây tắc mạch dẫn đến nhồi máu cơ tim và đột quỵ.
Căn bệnh này thường tiến triển chậm, một thời gian dài mới bắt đầu xuất hiện triệu chứng ra bên ngoài.
Bên cạnh yếu tố di truyền thì một trong những nguyên nhân là do người bệnh ít vận động.
Chế độ ăn uống không hợp lý.
Chỉ với triệu chứng sưng họng, 6 năm trước khi đến khám tại bệnh viện.
Người đàn ông này được phát hiện cholesterol tăng rất cao trong máu, gấp 4 lần bình thường.
Tưởng chừng như chỉ là rối loạn chuyển hóa thông thường.
Nhưng căn bệnh đã khiến anh tắc động mạch vành và phải đặt giá đỡ.
Hay còn được gọi là stent để giúp chống đỡ, giảm thu hẹp động mạch vành.
Sau khi kiểm tra trong gia đình thì cả hai đứa con của anh đều mắc bệnh này.
Từ năm 2013 trở về trước thì tôi cũng không thấy nó làm sao cả.
Từ tuổi còn nhỏ đến thanh niên thì tôi vẫn đi làm bình thường.
Không vấn đề gì, có đến năm 2013 cắt amidan đấy thì nó mới lại bị chảy máu mấy lần ạ.
Thì tôi mới từ đấy đi tôi mới về thì tôi mới hay bị đau ngực.
Với các triệu chứng điển hình như là nổi u cục ở tay, mặt.
Và kết quả xét nghiệm của các thành viên trong cả gia đình.
Các bác sĩ đã khẳng định ba bố con anh mắc bệnh FH.
Hay còn được gọi là tăng cholesterol máu gia đình thể đồng hợp tử.
Là một bệnh di truyền trội trên nhiễm sắc thể thường.
Đây là hệ quả của đột biến gen gây ảnh hưởng đến quá trình đào thải.
Cholesterol xấu ra khỏi huyết tương.
Nó sẽ di truyền cho tất cả các thế hệ.
Do đó thì cái việc mà sàng lọc và phát hiện bệnh ở các cái thế hệ họ hàng.
Của cái ca bệnh này là điều rất là quan trọng và chắc chắn là sẽ phải.
nhóm các nhà nghiên cứu của bộ y tế đã đặt bản đồ cho các nhà nghiên cứu
Của Viện Tim mạch khi tiến hành khám sàng lọc bệnh tăng cholesterol máu gia đình.
Cho một số gia đình tại cộng đồng ở Tuyên Quang, Ninh Bình.
Kết quả là 128 người được làm xét nghiệm gen.
Thì phát hiện đến 63 người có đột biến gen gây bệnh FH.
Tuy nhiên, phần lớn bệnh nhân đều không được chẩn đoán sớm.
Và điều trị hạ lipid máu thích hợp nên để xảy ra các biến chứng nguy hiểm.
Như là bệnh mạch vành, bệnh tai biến mạch máu não.
Với tỷ lệ rất cao và tổn thương mạch nghiêm trọng.
Thay đổi thói quen sinh hoạt cũng là cách tránh các biến chứng. Các cái thói quen về ăn uống rất là cần thiết phải điều chỉnh. Thì không biết cho nên là mình thì không biết là có bệnh hoặc là biết có bệnh nhưng mà cũng nghĩ rằng là bệnh di truyền rồi cho nên là chắc là cũng chả tác động được bao nhiêu, nhưng người ta không biết.
Tác động cho người ta là bị bệnh rồi là để chống các cái biến chứng rất là nguy hiểm đó. Các bác sĩ cho biết căn bệnh này không quá phổ biến.
Nhưng lại tiềm ẩn những nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe nghiêm trọng.
Nếu cha hoặc mẹ mang gen đột biến gây bệnh thì 50% con có nguy cơ mắc bệnh.